Thưa quý vị và các bạn, dự án bến xe phía Bắc và phía Nam thành phố Vinh với tổng vốn đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Mục đích là để giảm tải giao thông thành phố, giảm thiểu tai nạn giao thông, chỉnh trang đô thị.
Và được nhân dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An mong chờ.
Nhưng sau 5 năm triển khai thì dự án mới chỉ là một bãi đất trống với hàng rào bao quanh.
Dự án bến xe phía Bắc và phía Nam thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An chậm triển khai đã khiến việc.
Ùn tắc giao thông trong khu vực nội đô thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tăng lên do lượng xe ô tô khách.
Đi ra đi vào lớn, tạo sự ùn tắc cục bộ kéo dài.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bến xe phía Nam thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Ngoài bức tường được xây dựng bao quanh thì đến nay vẫn chưa có một dấu hiệu gì của xây dựng để trở thành một bến xe.
Ngoài việc là nơi học tập lái của những người tập lái xe ô tô thì còn là nơi để chăn thả trâu bò của những người dân xung quanh khu vực.
Bến xe phía Bắc của thành phố Vinh có khá hơn đôi chút sau khi có nhiều phản ánh bức xúc của người dân với chính quyền địa phương.
Hiện đã có bóng dáng của hơn chục công nhân đang đan sắt để đổ móng tòa nhà điều hành.
Các hạng mục khác vẫn án binh bất động.
Bến xe phía Bắc thành phố Vinh nằm tại vị trí được cho là rất thuận tiện tại cửa ngõ của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Với tốc độ xây dựng như thế này, liệu ngày khánh thành và đi vào hoạt động có tiếp tục lỗi hẹn như nhiều lần khác?
Khi mà chủ đầu tư một lần nữa khẳng định sẽ khai trương bến xe phía Bắc thành phố Vinh vào cuối năm 2017 này.
bến xe phía bắc thành phố vinh có khá hơn đôi chút sau khi có nhiều phản ánh bức xúc của người dân với chính quyền địa phương
Bến xe đi vào hoạt động thì được kinh doanh của địa phương thuận lợi hơn, kinh doanh phát triển kinh tế hơn.
Năm 2012, dự án bến xe phía Bắc thành phố Vinh do công ty cổ phần bến xe Nghệ.
An làm chủ đầu tư, được khởi công xây dựng tại xóm 1 xã Nghĩa Kim, thành phố Vinh với quy mô là bến xe loại 1.
Số lượng phương tiện hoạt động từ 400 đến 600 lượt xe một ngày.
Tổng mức đầu tư là 273,7 tỷ đồng, diện tích sử dụng là 45.584 m hai.
Theo tiến độ thực hiện thì bến xe được hoàn thành và đưa vào khai thác sử dụng trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Khi bến xe đi vào hoạt động, hứa hẹn sẽ giảm tải lưu lượng xe trong thành phố.
Giảm thiểu tai nạn giao thông.
Dự án bến xe phía Nam tại xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Cũng do công ty cổ phần Bến xe Nghệ An làm chủ đầu tư, sau nhiều năm triển khai vẫn dang dở.
Chưa biết đến bao giờ mới xong, gây bất bình và bức xúc cho người dân.
Để có mặt bằng cho chủ đầu tư thực hiện dự án, chính quyền địa phương và các ngành chức năng đã nỗ lực.
Trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng, giao mặt bằng sạch cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên sau 5 năm nhận đất.
Nhà đầu tư là công ty cổ phần bến xe khách tỉnh Nghệ An mới thực hiện được việc xây dựng bờ tường như thế này.
Lý giải về việc chậm tiến độ có nhiều nguyên nhân và đây là nguyên nhân chính.
Do năm 2014 thì chủ trương của chính phủ chỉ đạo cho Tổng công ty Đầu tư Kinh doanh vốn nhà nước SCIC là thoái vốn.
Cho nên là SCIC đã không đồng ý cái chủ trương là tiến hành đầu tư.
Dừng lại để SCIC thực hiện cái hoạt động bán vốn. Và đến cuối năm.
Các nhà đầu tư mới người ta mua vào thì đến năm 2015 thì người ta không đồng ý với cái chủ trương là xây dựng cái bến xe theo cái mô hình cũ.
Người ta đề xuất là hội đồng quản trị, ban tổng đốc phải điều chỉnh lại thiết kế để có một cái bến xe nó đảm bảo về mặt mỹ quan.
Cũng như là phục vụ nó tốt hơn cho hoạt động vận tải hành khách.
Thì trong năm 2015 thì chúng tôi đã phải tiến hành làm việc với đơn vị tư vấn là điều chỉnh lại thiết kế.
Và sau đó trình các cơ quan chức năng để thẩm tra các thứ.
Thì khi đó các cổ đông mà mới tiếp cận khi mua vốn nhà nước thì mới đồng thuận là thông qua dự án này.
Qua quá trình triển khai dự án thì đơn vị cũng gặp khó khăn nhất định.
Qua theo dõi thì chúng tôi cũng đã phát hiện ra.
Về cái việc là nội bộ đơn vị thì Tổng công ty quản lý vốn nhà nước ấy.

Quá trình thoái vốn thì là cũng đang gặp những khó khăn.
Trước cái thực trạng nêu trên thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Là đã có văn bản gửi cho CNC để tháo gỡ các cái khó khăn này.
Đồng thời thì trong quá trình triển khai cái việc là xây dựng.
Có những khó khăn về cái việc là triển khai về đường điện cũng như là công tác giải phóng khác.
Việc này thì Sở Giao thông cũng đã tham mưu Ủy ban tỉnh là.
Chỉ đạo cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cũng như là điện lực Nghệ An là có những cái biện pháp kịp thời để tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc nêu trên.
Việc chậm tiến độ hai dự án xây dựng bến xe phía Bắc và phía Nam thành phố Vinh.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến người dân chung quanh khu vực.
Và không giải quyết được vấn đề nóng của thực trạng hạ tầng đô thị thành phố Vinh.
Đó là sự ùn tắc, lộn xộn về phương tiện, gây mất trật tự giao thông khu vực nội thành.
Trong điều kiện lực lượng các xe vận tải khách ra vào thành phố Vinh rất lớn.
Quy mô chật trội của các bến xe hiện nay đã khiến cho các phương tiện vận tải tuyến cố định.
Hoạt động đón trả khách không đúng nơi quy định, không chấp hành nghiêm giờ giấc đón trả khách.
Đó là chưa kể đến nguy cơ gây ô nhiễm môi trường khu vực nội thị.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông khu vực nội thành, ngoại thành tại hai bến xe nội thành hiện nay.
Là bến xe Vinh và bến xe chợ Vinh gia tăng nhanh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến an toàn giao thông và văn minh khu vực nội thị. Dự án này hoàn thành thì.
Thứ nhất là về hạ tầng cơ sở nó được khang trang hơn, văn minh hơn.
Chúng tôi đầu tư một cái bến xe nó đồng bộ và theo cái xu hướng nó hiện đại.
Để phục vụ tốt hơn cho hành khách và nhân dân đi lại.
Cái thứ hai nữa là khi với cái tốc độ gia tăng phương tiện trong thành phố.
Khi di chuyển bến xe này hoàn thành và chuyển ra thì mật độ giao thông trong thành phố nó.
Có phần thông thoáng hơn, tránh gây ùn tắc giao thông.
Qua cái chỗ mà theo dõi, giám sát và cũng như là khảo sát thực tế bến xe trên địa bàn ấy.
Hiện tại thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh là quy hoạch lại cái luồng tuyến.
Đặc biệt là cái luồng tuyến nội tỉnh và luồng tuyến ngoài tỉnh.
Trong đó thì chúng tôi đã quan tâm đến cái việc là quy hoạch các cái luồng tuyến từ bến xe Bắc Vinh và bến xe Nam Vinh.
Đi các cái tuyến trong nước và cũng như là các cái tuyến là nội tỉnh khác.
Và đồng thời thì là cũng đã.
Tham mưu trong việc là quy hoạch cái mạng lưới giao thông công cộng.
Trong đó thì là cũng đã tiếp nối các phương thức vận tải qua địa bàn bến xe để cho nhân dân trong nội đô.
Và khi di dời ở bến xe Vinh ra bến xe Bắc Vinh thì đi lại thuận lợi và an toàn.
Trước việc chủ đầu tư không thực hiện dự án theo cam kết mà để cỏ mọc.
Người dân địa phương đã bức xúc vì đất không được sử dụng có hiệu quả.
Dù đã được đền bù giải phóng mặt bằng.
Dự án bến xe phía Bắc và phía Nam chậm triển khai.
Khiến việc ùn tắc giao thông trong khu vực nội thành tăng lên do lượng xe ô tô khách đi ra vào lớn.
Mà bến xe đã được quy hoạch, triển khai xây dựng với tốc độ rùa bò như thế này.
Thì không biết đến bao giờ người dân thành phố Vinh mới có một bến xe khang trang, hiện đại như đã cam kết của chủ đầu tư.
Câu hỏi này xin dành cho các cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An.
Trả lời người dân thành phố Vinh nói riêng và nhân dân tỉnh Nghệ An nói chung cho thỏa đáng.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.